Thưa quý vị, liên quan đến việc cháu bé 4 tuổi bị mất tích trên địa bàn xã Quang Kim.
Sau thời gian tích cực tìm kiếm, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an huyện Bát Xát, công an tỉnh Lào Cai đã tìm thấy thi thể cháu bé.
Trước đó, tối ngày 20 tháng 8, nhận được tin báo của người dân về việc có một cháu bé bị mất tích, nghi bị ngã xuống suối.
Lực lượng chức năng đã tiến hành trích xuất camera của một trạm biến áp trên địa bàn.
Phát hiện khu vực cháu bé bị mất tích gần suối Làng San thuộc thôn Đồng Quang, xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Tại khu vực bờ suối có các dấu chân nghi là của cháu bé bị rơi xuống suối.
Đến khoảng 10 giờ sáng nay, ngày 22 tháng 8, đội cứu hộ đã phát hiện và vớt thành công thi thể của cháu bé.
Lực lượng chức năng đang tiến hành các thủ tục để bàn giao thi thể nạn nhân cho gia đình mai táng theo quy định.